Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 26 tháng 5, khu vực Bắc Bộ mưa rào và dông diện rộng, cục bộ có mưa vừa đến mưa to, các tỉnh Trung Bộ tiếp tục nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ C.
Từ nay đến ngày 27 tháng 5, Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào và dông diện rộng, cục bộ có mưa vừa đến mưa to. Riêng các tỉnh Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Lạng Sơn, Thái Nguyên và Phú Thọ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Thời gian mưa to tập trung vào đêm và sáng sớm, với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm trong 24 giờ, có nơi trên 120 mm trong 24 giờ.
Các tỉnh Trung Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 26 đến 29 độ, cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.